Một tin vui cho ngành xuất khẩu gạo Việt Nam.
Theo thống kê của Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Giá gạo xuất khẩu của Việt Nam đang ở mức cao kỷ lục.
10 tháng năm 2020, lượng gạo xuất khẩu của cả nước đạt trên 5,35 triệu tấn, thu về gần 2,64 tỷ usd.
Mặc dù giảm 2,8% về lượng nhưng lại tăng 9,5% về trị giá so với cùng kỳ năm 2019.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn dự báo xuất khẩu gạo trong năm nay sẽ cán mốc trên 6 triệu tấn.
Theo báo cáo từ các tập đoàn, doanh nghiệp lớn trong cả nước, cho thấy đơn hàng xuất khẩu gạo chất lượng cao sang thị trường EU.
Nhờ hiệu ứng của Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA sẽ còn tiếp tục gia tăng trong năm tới.